Thơ Quang Dũng, người ta nhớ ngay đến bài thơ Tây Tiến nổi tiếng của ông.
Ít ai biết rằng, ngoài những vần thơ ấy, tác giả Quang Dũng còn có một cuốn hồi ký cùng tên.
Viết về đoàn binh Tây Tiến, tiền thân là đoàn võ trang tuyên truyền biên khu Lào Việt.
Những trang viết sinh động, giàu chất tự sự của ông ngay sau khi ra mắt.
Đã gây ấn tượng với độc giả và vinh dự nhận được giải A của Giải thưởng sách quốc gia năm 2015.
Trước khi đến với nội dung của cuốn hồi ký này, mời quý vị và các bạn cùng điểm lại.
Những hoạt động văn hóa văn nghệ đáng chú ý đã diễn ra tuần qua.
Mới đây tại đình Nam Hương, Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội đã diễn ra triển lãm.
Từ truyền thống tới truyền thống, lấy cảm hứng sáng tạo từ dòng tranh dân gian Hàng Trống.
Triển lãm là một nỗ lực đối thoại và viết tiếp giá trị bằng các chất liệu truyền thống như sơn mài và lụa.
Mỗi tác phẩm trưng bày tại triển lãm là những phương án ứng tác từ những tác phẩm mang xu hướng thiết kế.
Cho đến những tác phẩm mang tính thử nghiệm, có khả năng tương tác cao, chứa đựng những suy tư về giá trị di sản của văn hóa truyền thống trong đời sống hiện đại.
Đây cũng là dịp tôn vinh những sáng tạo cá nhân của những sinh viên, những nghệ sĩ trẻ của trường Đại học Mỹ thuật Việt Nam.
Vừa qua, tại Nhà văn hóa Trung tâm tỉnh Hà Nam, Cục Nghệ thuật biểu diễn chủ trì phối hợp với Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Nam.
Tổ chức cuộc thi tài năng trẻ diễn viên trèo toàn quốc.
Cuộc thi nhằm tiếp tục tôn vinh nghệ thuật sân khấu trèo trong đời sống văn hóa dân tộc.
Khuyến khích động viên các nghệ sĩ trẻ đã có những đóng góp cho nghệ thuật sân khấu trèo.
Là dịp để các nghệ sĩ trẻ giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm, nâng cao chất lượng biểu diễn nghệ thuật sân khấu.
Đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của nhân dân trong thời kỳ mới.
Diễn viên trẻ thuộc 11 đơn vị với 57 trích đoạn dự thi.
Ban tổ chức sẽ lựa chọn để tặng giải thưởng huy chương vàng, huy chương bạc cho cá nhân diễn viên.
Những ngày vừa qua, những thông tin hình ảnh về sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ giữa vùng mưa lũ.
Đã để lại niềm tiếc thương xót xa trong lòng nhân dân cả nước.
Thay một nén tâm nhang gửi đến các liệt sĩ đã hy sinh vì miền Trung thân yêu.
Tác giả Trần Tùng đã viết ca khúc Gọi tên anh, đồng đội ơi.
Trên ý thơ của hai nhà báo Bùi Tiến và Chiến Văn.
Ca khúc đã để lại nhiều xúc cảm trong lòng khán thính giả cả nước.
Tác giả của ca khúc Gọi tên anh đồng đội ơi là biên tập viên MC Trần Tùng.
Kênh truyền hình quốc phòng Việt Nam.
Không phải là người sáng tác nhạc chuyên nghiệp, bởi thế cảm hứng khi sáng tác của Trần Tùng.
Thường đến khi những hình ảnh của cuộc sống xung quanh tác động trực tiếp và mạnh mẽ lên cảm xúc của mình.
Với sự cảm phục và niềm tiếc thương vô hạn trước sự hy sinh của 13 cán bộ trong thực hiện nhiệm vụ cứu nạn.
Tại thủy điện Rào Trăng Ba, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và khi tôi đọc được hai bài thơ, bài Gọi tên anh của nhà báo Bùi Tiến.
Và bài Về đây trong vòng tay đồng đội của nhà báo Chiến Văn, cảm xúc trong tôi như được nhân lên.
Cộng hưởng cùng những câu thơ.
Tôi đã bật lên được thành những giai điệu đầu tiên của ca khúc mà tôi đặt tên là Gọi tên anh đồng đội ơi.
Xin cho mưa hãy đừng qua nơi đó, xin cho trời hãy lặng im tiếng gió.
Các anh nằm dưới kia đã lạnh lắm, giờ mong được sớm về trong tay đồng đội thôi.

Những ý thơ chứa chan cảm xúc của nhà báo Bùi Tiến và Văn Triển được tác giả Trần Tùng giải bày trên từng nốt nhạc, dường như đã nói hộ cảm xúc của triệu triệu đồng bào trên cả nước khi chờ đợi một phép màu ở trạm kiểm lâm 63.
Làm rạng danh nền văn học nghệ thuật.
Nước nhà. 200 năm sau ngày mất, cuộc đời và sự nghiệp Nguyễn Du vẫn có sức ảnh hưởng lớn và là nguồn cảm hứng vô tận cho các tác phẩm trong văn chương, nghệ thuật Việt Nam.
Lễ tưởng niệm 200 năm ngày mất danh nhân văn hóa thế giới Đại thi hảo Nguyễn Du 1765-1820 được tổ chức tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với nội dung tiếp tục khẳng định công lao, tài năng và tôn vinh những đóng góp đặc biệt xuất sắc của Nguyễn Du.
Đối với nền văn hóa Việt Nam và nhân loại.
Các hoạt động này nhằm góp phần tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước, yêu quê hương, lòng tự hào dân tộc cho các thế hệ.
Làm cho mọi người hiểu biết sâu sắc, tự hào, tôn vinh lịch sử văn hóa dân tộc.
Song song với các hoạt động kỷ niệm lớn được tổ chức trọng thể tại quê hương của Đại thi hào Nguyễn Du.
Sự kiện Ai nhớ Tố Như diễn ra mới đây tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam 36 Lý Thường Kiệt, Hà Nội.
Đã để lại nhiều ấn tượng.
Và thu hút đông đảo độc giả đến tham gia.
Bước vào không gian trưng bày của thơ và họa, du khách được đắm chìm trong vẻ đẹp quyến rũ của truyện Kiều.
Và thấu cảm nỗi lòng, tâm hồn thi hào Nguyễn Du.
Qua đó cũng có thể thấy rằng 200 năm qua, Nguyễn Du, Truyện Kiều vẫn có sức hút đặc biệt đối với các thế hệ độc giả Việt.
Tôi là người rất là thích truyện Kiều.
Thơ Truyện Kiều đó bởi vì nó là một cái bản thơ mà.
Về chữ Nôm cũng là cái kiệt tác rồi.
Và trong Truyện Kiều thì tôi tìm thấy ở đấy rất nhiều thứ.
Về ngôn ngữ, về những cái nội dung nó rất là có tình và nó có những cái dự báo gì đó.
Và rất là nhiều những cái liên quan đến cái tính dự báo cho đến bây giờ.
Cũng như cái thuyết tài mệnh nó rất là sâu.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây đã có rất nhiều chương trình hội thảo cũng như các chương trình văn hóa nghệ thuật.
Kỷ niệm.
Ngày mất của Đại thi hào Nguyễn Du.
Nhằm giúp quý vị và các bạn có một cái góc nhìn sâu hơn nữa về những đóng góp của Đại thi hào Nguyễn Du cũng như là những giá trị, sức sống, sức lan tỏa của truyện Kiều.
Hôm nay chúng tôi có cuộc trao đổi ngắn với giáo sư Phong Lê.
Ông nguyên là Viện trưởng Viện Văn học Việt Nam và hiện tại đang là Chủ tịch của Hội Kiều học Việt Nam.
Thưa ông, với vai trò là một người nghiên cứu về văn học Việt Nam, ông có thể đưa ra một vài đánh giá về cái sức sống cũng như là cái giá trị của truyện Kiều đối với văn học Việt Nam?
Phải nói là dân tộc Việt Nam có một cái may mắn và có một cái vinh dự là có một Nguyễn Du.
Nó xứng danh là đại thi hào dân tộc.
Và hai lần ra thế giới.
Vì sao cái sự tôn vinh đó?
Bởi vì Nguyễn Du có một sự nghiệp sáng tác á.
Không phải đồ sộ nhưng mà giá trị kết tinh rất cao.
Có những tập ba tập thơ chữ Hán.
Có một cái văn tế thập loại chúng sinh bất hủ.
Chỉ như vậy thì Nguyễn Du đã là đứng hàng đầu của văn học trung đại Việt Nam, văn học Việt Nam.
Nhưng Nguyễn Du còn là tác giả của Truyện Kiều.
Và điều này nó làm cho Nguyễn Du thay đổi hẳn tầm vóc.
Và với Truyện Kiều thì có thể Việt Nam sẵn sàng có thể đưa Truyện Kiều ra thế giới.
Để đối ứng với những cái danh tác thế giới.
Dante, với Cervantes, với Goethe, với Pushkin, không phải nhiều lắm đâu.
Những danh tác thế giới đó đứng bên Truyện Kiều và Truyện Kiều không lép một chút nào cả.
Nếu tính đến sự sống, cái giá trị trường tồn của nó và giá trị đỉnh cao của Truyện Kiều trong văn mạch dân tộc.
Những nhận định của ông về cái sức sống cũng như cái giá trị của truyện Kiều rất là xác đáng.
Vậy thì theo ông, cái sức ảnh hưởng của Truyện Kiều đối với thế hệ các nhà văn, nhà thơ đương đại Việt Nam là như thế nào?
Lưu Trọng Lư, Chế Lan Viên, Xuân Diệu, Đặng Thai Mai này, Hoài Thanh, những bậc.
Tất cả những cái học giả lớn nhất của thế kỷ 20 này ấy,
Không ai không có một lần nghiên cứu Kiều. Thậm chí có người cả một đời dành cho Kiều.
Tôi nói rằng không có một nhà văn, nhà thơ hiện đại nào mà không đặt Nguyễn Du là thần tượng của mình cả.
Nguyễn Du Việt kiều, đất nước hóa thành văn.
Đó là câu xưng tụng Nguyễn Du hay nhất của chữ Lân Phiên.
Tức là mỹ lệ hóa cả dân tộc.
Bởi vì một dân tộc đẹp nhất nằm trong văn chương và nghệ thuật.
Trước Nguyễn Du và sau Nguyễn Du không ai đặt mình lên được cao cả.
Và trước cái phong trào thơ mới và đến nhà thơ hiện đại.
Cũng vậy thôi. Tôi nói đó là hạnh phúc của dân tộc.
Là vinh dự của dân tộc, là có được Nguyễn Du.
Thưa ông, thời gian gần đây thì truyện Kiều đã trở thành nguồn cảm hứng.
Của rất nhiều loại hình văn hóa nghệ thuật khác nhau.
Vậy thì ông đánh giá như nào về cách làm này ạ?
Nó từ một truyện Kiều là văn hóa đọc.
Đọc 3.254 câu thì tạo ra văn hóa Kiều.
Nó thấm đẫm, nó vào tất cả các loại hình nghệ thuật.
Chứ không phải riêng là ngôn ngữ, là văn tự nữa.
Vậy thì sẽ có sân khấu hóa Truyện Kiều.
Trước đó là có Vịnh Kiều, Tập Kiều, Lẫy Kiều, Đỗ Kiều.
Ở trong các cái tầng lớp trí thức văn nhân.
Đặc biệt sân khấu hóa Kiều, tuồng Kiều, chèo Kiều, cải lương Kiều.
Kịch nói Kiều, múa rối Kiều, ba lê Kiều.
Một cái văn hóa Kiều vô cùng đặc sắc và chưa lúc nào ngừng nghỉ cả.
Lúc nào nó có cái hứng thú.
Gây cảm hứng rất lớn cho tất cả mọi người dân.
Vâng thưa ông, cái giá trị của truyện Kiều cũng như là những cái đóng góp của Đại thi hào Nguyễn Du.
Đối với văn học Việt Nam thì không có gì có thể so sánh được.
Vậy thì phải làm như thế nào để tiếp tục phát huy được những giá trị đấy thưa ông?
Và bây giờ chúng tôi đang sắp tới tính toán một cái chương trình sắp tới.
Tức là cái hậu đại lễ Nguyễn Du sẽ làm tiếp những cái việc quảng bá Nguyễn Du như thế nào.
Quảng bá nó đi sâu, thâm nhập sâu vào cái đời sống nhân dân.
Thấm thía cái bài học nhân sinh.
Mà Nguyễn Du đặt ra nhân loại, đó là một cái chủ nghĩa nhân văn xuyên thời đại.
Thứ hai là tiếng Việt trong truyện Kiều.
Điều này là kỳ diệu nhất.
Một tiếng Việt trong truyện Kiều mà 3.254 câu.
Không có câu nào cũ.
Bởi đằng sau ngôn ngữ là văn hóa.
Đằng sau ngôn ngữ là văn chương.
Và sau văn chương là hồn con người.
Vậy thì mỗi dân tộc phải biết yêu cái tiếng nói của mình.
Cái thế kỷ càng toàn cầu hóa, càng có nhiều ngôn ngữ dùng ấy.
Nhưng trước hết về căn cốt của mình là cái tiếng Việt của mình.
Mà rất giàu có, rất đẹp, rất mỹ lệ.
Không có tua bất cứ cái tiếng nói nào cả. Những câu chuyện cũ đã trôi xa hơn nửa thế kỷ. Ấy thế mà giờ đọc lại vẫn sống động và chân thực như vừa mới xảy ra. Những câu chuyện ấy vừa lãng mạn, hào hùng.
Mà cũng đậm chất bi tráng.
Đó là cảm giác khi đọc tập hồi ký Đoàn binh Tây Tiến của nhà thơ Quang Dũng.
Nhà thơ Quang Dũng tên thật là Bùi Đình Diệm.
Ông sinh năm 1921 tại làng Phượng Trì.

Sau cách mạng tháng 8, khi thực dân Pháp trở lại xâm lược Việt Nam.
Ông hăng hái gia nhập quân đội, làm phóng viên tiền phương cho báo Chiến đấu khu 2.
Sau đó Quang Dũng được phân công làm đại đội trưởng tiểu đoàn 212, trung đoàn 52 Tây Tiến.
Và kiêm thêm vai trò đoàn phó đoàn võ trang tuyên truyền Việt Lào.
Cuối năm 1948, sau chiến dịch Tây Tiến.
Ông làm trưởng ban tuyên huấn của Trung ương Đoàn 52 Tây Tiến.
Rồi làm trưởng đoàn văn nghệ Liên khu 3.
Tháng 8 năm 1951, Quang Dũng xuất ngũ và tiếp tục công tác trong ngành văn nghệ.
Chị Bùi Phương Thảo là con gái út của nhà thơ Quang Dũng.
Có lẽ được thừa hưởng từ bố nên chị cũng là người yêu thích văn chương, chữ nghĩa.
Suốt bao năm qua, chị vẫn luôn nâng niu từng bức ảnh, từng trang viết.
Đó là những kỷ niệm gắn với cuộc đời.
Cống hiến cho Tổ quốc và sáng tác văn chương của nhà thơ Quang Dũng.
Quang Dũng là một nghệ sĩ đa tài.
Ông viết nhiều bài thơ nổi tiếng như Tây Tiến, Đôi mắt người Sơn Tây, Quán bên đường, Lính râu ria.
Ngoài ra, nói đến Quang Dũng còn phải nói đến các mảng sáng tác khác của ông như văn xuôi, hội họa.
Các truyện ký của ông đã được in thành nhiều tập sách.
Và được đánh giá là không thể trộn lẫn với bất cứ ai khác.
Các bức tranh của ông cũng gây được nhiều sự chú ý với những ai từng tiếp xúc.
Về mảng âm nhạc, ngoài nhiều bài thơ của ông được các nhạc sĩ nổi tiếng phổ nhạc như Tây Tiến của Phạm Duy.
Đôi mắt người Sơn Tây của Phạm Đình Trương, Kẻ ở của Cung Tiến, Ta mãi là màu xanh xưa của Bùi Quang Vĩnh.
Ca khúc nổi tiếng Nhớ Ba Vì do nhà thơ Quang Dũng sáng tác.
Được trình bày nhiều lần trong khu kháng chiến và phổ biến rộng rãi.
Với những cống hiến của mình, năm 2001, ông vinh dự được nhận giải thưởng nhà nước về văn học nghệ thuật.
Khi đó thì ông cũng không có một cái lý luận nào về văn chương hoặc là một cái sự học hành bài bản gì.
Mà hoàn toàn đó là một cái năng khiếu bẩm sinh, nó là một cái cộng với những cái cảm xúc rất mạnh đúc kết ra.

Những năm sống và chiến đấu ở Trung đoàn Tây Tiến là khoảng thời gian oanh liệt, hết sức ý nghĩa trong cuộc đời của nhà thơ Quang Dũng.
Vì thế không chỉ có một bài thơ Tây Tiến được viết vào mùa xuân năm 1948 để kịp đọc trong Đại hội toàn quân của Liên khu 3 ở Phù Lưu Chanh.
Sau đó trở thành một thành tựu của thơ ca Việt Nam.
Nhà thơ Quang Dũng còn nhiều điều muốn kể về một thời tuổi trẻ. Chiến.

Vậy nên, ông đã viết cuốn hồi ký Đoàn binh Tây Tiến với tiêu đề gốc là Đoàn Võ trang Tuyên truyền Biên khu Lào Việt.
Cuốn hồi ký được viết ở Cổ Thành và hoàn thành năm 1952, sau 5 năm ông rời đoàn binh Tây Tiến.
Tập bản thảo với bút tích của nhà thơ Quang Dũng được gia đình nhà thơ lưu giữ cẩn thận trong một thời gian dài.
Dù đã đôi lần muốn công bố, nhưng vì nhiều lý do khách quan nên chưa thể thực hiện được.
May mắn là sau bao nhiêu năm, những bút tích về câu chữ và tranh vẽ của nhà thơ Quang Dũng vẫn còn gần như nguyên vẹn.
Sau 7 năm rời xa Trung đoàn 52 Tây Tiến thì ông chắp bút viết nên cái hồi ký Đoàn Võ Trang Tuyên truyền Biên khu Lào Việt.
Mà mới đây, năm 2019 thì tôi cũng tin tưởng và giao nó cho nhà xuất bản Kim Đồng ấn hành.
Một cái văn bản rất là quý, quý giá về cái mặt lịch sử.
Và với tôi thì nó cũng như là một cái nhân chứng lịch sử, ghi lại, kể lại một cái câu chuyện bằng cái lối hành văn rất là mộc mạc, dí dỏm và không có một cái hư cấu nào.
Mà hoàn toàn đó là những cái câu chuyện thật, những cái nhân vật thật.
Và ông viết cái hồi ký đó cũng với một cái mong mỏi là nó sớm được đến tay bạn đọc.
Họa sĩ Tô Chiêm.
Có cơ duyên được tiếp cận với tập bản thảo của nhà thơ Quang Dũng.
Và sau khi đọc, anh lập tức đề nghị với chị Bùi Phương Thảo, con gái nhà thơ Quang Dũng, xuất bản cuốn sách.
Trước đó thì tôi định làm một cái cuốn sách về những cái bức tiểu họa của nhà thơ Quang Dũng.
Sau đó thì tôi đến nhà để tiếp cận với cả cái khối tư liệu đó.
Thì người nhà có nói rằng là trong có một cái tập hồi ký của ông ấy thì có rất nhiều những cái hình vẽ.
Ký họa của cái thời tiên đấy.
Thì tôi mới xin được xem.
Và tôi đọc qua thì thấy rất là hay.
Thế thì tôi bảo thế cái này thì chị đã cho in chưa?
Chị chuyển luôn cái này sang để Kim Đồng in.
Sau khi xuất bản, cuốn hồi ký đã thu hút sự chú ý.
Và đặc biệt, cuốn sách vinh dự được nhận giải A, giải thưởng sách quốc gia năm 2015.
Là người lên nhận giải thay bố mình, chị Bùi Phương Thảo không giấu được sự tự hào và xúc động.
Khi được biết cái giải thưởng cao nhất dành cho cuốn hồi ký.
Thì quả thật cũng như rất là nhiều cái cảm xúc nó vỡ òa.
Nó cũng là một cái cảm xúc rất là vui, rất là hạnh phúc.
Và điều đầu tiên thì tôi nghĩ rằng nó xứng đáng đối với cha tôi.
Đó là một cái sự ghi nhận, một tấm lòng của một nghệ sĩ.
Một nhà thơ.
Đối với nền văn học nước nhà và cũng mong rằng cái cuốn sách này sẽ được.
Tiếp cận nhiều đến nhiều đối tượng bạn đọc để cho mọi người thêm yêu quý cái đội quân Tây Tiến.
Nhà thơ Nguyễn Quang Thiều, Phó Chủ tịch Hội Nhà văn Việt Nam, là thành viên Hội đồng phản biện của Hội đồng Giải thưởng Sách Quốc gia năm 2000.
Những trang viết nhẹ nhàng dí dỏm nhưng ngồn ngộn giá trị.

những trang viết nhẹ nhàng dí dỏm nhưng ngồn ngộn giá trị về tư liệu địa phương
Hoàn toàn xứng đáng. Khi tôi đọc thì tôi nghĩ rằng nó phải được giải A.
Nó phải được giải cao nhất bởi những ý nghĩa của nó, lịch sử, về con người, về cuộc kháng chiến, về ý chí.
Và về cả văn phong cũng như những vẻ đẹp của ngôn từ rất giản dị của Quang Dũng.
Thực ra những bài thơ như bài thơ Tây Tiến của Quang Dũng chẳng hạn, chúng ta đọc mà mọi người nhớ đấy.
Nếu chúng ta dừng lại thì ở đấy ngôn ngữ vô cùng giản dị.
Nhưng cái khí phách, cái tinh thần, cái cảm xúc mạnh mẽ trong ngôn ngữ giản dị đó.
Nó lại trở thành sức mạnh lớn nhất và bền lâu nhất.
Và tôi nghĩ là nó xứng đáng hoàn toàn với nhiều nghĩa, cả nghệ thuật của nó.
Cả nội dung của nó, cả tính giáo dục của nó, cả những vấn đề của lịch sử của nó nữa.
Đoàn binh Tây Tiến đưa chúng ta về với Hà Nội của những năm 1900.
Khi mà Chủ tịch Hồ Chí Minh vừa mới đưa ra lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến.
Những người lính trẻ đi hết đồng bằng với ruộng lúa, bãi ngô quen thuộc.
Rồi đến núi rừng Tây Bắc như một xứ sở kỳ bí.
Đi đến đâu, những anh bộ đội Cụ Hồ cũng được người dân yêu quý.
Trong đoàn binh Tây Tiến không chỉ có những mẩu chuyện trên đường hành quân.
Chuyện lính tráng hay trận mạc.
Nhà thơ Quang Dũng đã cho người đọc một hình ảnh khác của người lính.
Bên trong bộ quân phục xanh nghiêm nghị của nhà binh là những trái tim nghệ sĩ.
Đầy hào hoa lãng tử.
Chị Nguyễn Thúy Loan là người trực tiếp biên tập cuốn Đoàn binh Tây Tiến trước khi xuất bản.
Với sự mến mộ và tình cảm chân thành của người làm biên tập.
Và cũng là mến mộ tác giả Quang Dũng.
Trong quá trình biên tập, những nội dung tác phẩm đã được chị giữ nguyên bản ở mức tối đa.
Khi đọc những dòng đầu tiên thì chúng tôi được biết là đây là một tác phẩm quý, hiếm.
Có nhiều tâm huyết, tâm sự của tác giả.
Ông viết tại Cổ Thành, tức là Sơn Tây đấy.
Từ năm 1952 và tính đến khi nhận được bản thảo là 67 năm.
Thì đó là một cái hành trình rất dài và nhiều nhiều tâm sự.
Và chúng tôi đã cố gắng cùng nhau làm tốt nhất cái nhiệm vụ của mình.
Để giới thiệu với bạn đọc một tác phẩm nó có tính toàn vẹn.
Và cố gắng làm sao để bạn đọc hiểu được và chia sẻ được những tâm sự của tác giả, nhà thơ Quang Dũng.
Cũng như hiểu thêm về đoàn binh Tây Tiến.
Tập hồi ký Đoàn binh Tây Tiến cho chúng ta biết về việc thành lập đoàn võ trang tuyên truyền.
Ngay từ những ngày đầu, với hạt nhân là một số chiến sĩ của trung đoàn thủ đô.
Hồi ký cũng cho chúng ta biết về nhiệm vụ đoàn được giao.
Những việc đoàn đã làm trong suốt những năm tháng gian lao mà hào hùng ấy.
Đó là làm nhiệm vụ đi tới những bản, những tròm, những mường của khu vực quân ta hoạt động.
Để tuyên truyền chính sách đoàn kết của chính phủ, tuyên truyền ý chí kháng chiến của dân tộc, tuyên truyền cái tinh thần.
Đội Việt Nam. Đoàn binh Tây Tiến cũng cho chúng ta biết về sự tham gia của đoàn nhạc binh nổi tiếng của nhạc trưởng Đinh Ngọc Liên trên mặt trận này.
Đặc biệt, nó còn cho chúng ta biết về mối quan hệ gắn bó giữa bộ đội ta và bộ đội Lào.
Qua một trung đội Pathet Lào được cử tham gia vào đoàn võ trang tuyên truyền biên khu Lào Việt.
Những trang viết sinh động, tỉ mỉ.
Và chứa chan tình cảm ấy thể hiện sự nâng niu, trân trọng những kỷ niệm về một thời hào hùng của nhà thơ Quang Dũng.
Cuốn sách có một cấu trúc hoàn toàn rất đặc biệt.
Nghĩa là những câu chuyện được kể như là một những bước đi nối dài trong cái đoàn quân đó.
Những câu chuyện của từng cá nhân, những câu chuyện của những người dân, của những người lính.
Những câu chuyện của những gặp gỡ với những người bên kia biên giới, những người anh em.
Đó là những người của quân và dân Lào.
Chính vì những điều đó mà nó làm cho cái cuốn sách trở nên một giá trị lịch sử vô cùng quan trọng.
Cảm giác một cái không khí của đội quân đó, những vất vả, những gian lao, những hy sinh mà họ đã phải trải qua.
Và cùng với sứ mệnh của họ, và không ai rời bỏ sứ mệnh của họ.
Và cũng là chính vì nhà thơ cho nên có những chi tiết, những câu chuyện trong đời sống của đội quân, của những người lính đó vô cùng sinh động.
Nhưng nó chứa đựng trong đó những cái thông điệp lớn.
Đây là một cái tài liệu thực.
Nó như là một cái chất liệu sống để người ta hình dung ra được.
Người ta có những cái bước đi, những cái lịch trình của cái đoàn quân Tây Tiến khi mà đi bắt đầu từ đâu.
Từ Hòa Bình lên cho lên đến Mai Châu sang Sầm Nưa.
Nó ông Quang Dũng viết rất là chi tiết và cụ thể.
Từng những cái việc.
Gặp nhân dân như thế nào.
Ăn ở ra sao.
Đi đứng như thế nào.
Sinh hoạt trong cái chuyến đi nó như thế nào.
Và tôi nghĩ rằng.
Với một cái cuốn sách.
Nó mang dạng hồi ký như này.
Các thầy cô giáo đọc những cái cuốn này.
Thì sẽ có thêm nhiều tư liệu, nhiều cái ấy để kiến thức để giảng cái bài kia.
Bài bài thơ Tây Tiến.
Một cách hay hơn.
Và chân thực hơn.
Với những cựu binh Tây Tiến.
Khi cầm cuốn di cảo của nhà thơ Quang Dũng trên tay.
Họ như sống lại từng khoảnh khắc.
Từng kỷ niệm với đồng đội.
Của một thời thanh xuân đầy tự hào.
Đọc cái cuốn này thì.
Nó có những cái chi tiết làm cho tôi.
Nó xúc động.
Nhớ lại cái thời kỳ lịch sử ấy.
Và nhớ lại cái.
Hoạt động của cái đoàn binh này.
Của mặt trận này.
Nó là cái tư liệu quý.
Và những kỷ ghi chép lại.
Những cái nó.
Rất là thật.
Qua đoàn binh Tây Tiến.
Người đọc có thể thấy hiển hiện một chân dung Quang Dũng.
Tận tụy với công việc.
Qua nhân vật Trần Quang.
Người đại đội trưởng vệ binh trí thức.
Làm công tác tuyên truyền.
Vận động bà con.
Bằng những vần thơ, bức vẽ của mình.
Đem tiếng nói của kháng chiến.
Đồng bào các dân tộc.
Trên những triền núi cao ngất.
Cũng cho chúng ta hiểu thêm.
Về con người thi sĩ hào hoa.
Đêm mơ Hà Nội dáng kiểu thơm.
Với những trang viết tuyệt đẹp.
Miêu tả cảnh sắc thiên nhiên.
Trên đất nước ta.
Và cả nước bạn Lào.
Cũng không thể có lại được.
Một tác phẩm tương tự như vậy.
Mà có thể nói.
Đến giờ phút này.
Thì đó cũng chính là.
Cuốn hồi ký duy nhất.
Nói về Trung đoàn 52 Tây Tiến.
Những người lính đầu tiên.
Cửa Ô.
Đi làm cái nhiệm vụ.
Rất quan trọng.
Đó là tuyên truyền.
Giữ dân giữ đất.
Để cho họ theo cách mạng.
Cũng muốn rằng.
Cái tác phẩm.
Sẽ được lưu giữ.
Trong nhiều thế hệ nữa.
Để biết được.
Đã từng có một cái thế hệ cha ông.
Như thế.
Có lẽ ở với Quang Dũng.
Là trong đó.
Có hai điểm.
Tôi nhận thế.
Một sự lãng mạn.
Đến cao độ.
Và sự bi tráng đến cao độ.
Ngay trong Tây Tiến.
Chúng ta nhìn thấy sự khốc liệt.
Sự bi tráng.
Sự hùng tráng của một đội quân.
Nhưng chúng ta cũng nhận thấy.
Sự lãng mạn.
Được bay lên.
Cái lãng mạn ở đây.
Phải hiểu rằng.
Đấy là tinh thần.
Của người dân.
Khát vọng độc lập.
của những người lính khát vọng độc lập
Của những năm tháng đó.
Tôi nghĩ những năm tháng đó.
Thì cái tinh thần.
Cái khát vọng.
Cái chủ nghĩa lãng mạn.
Và đầy sức mạnh đó.
Nó phủ ngập toàn bộ đất nước chúng ta.
Và trong đội quân của chúng ta.
Từ người dân đến những người lính chuyên nghiệp.
Và chính vì thế.
Mà nó tạo ra một cái bài ca lớn của dân tộc.
Trong hai cuộc kháng chiến.
Đặc biệt là kháng chiến chống Pháp.
Hơn là một phiên bản văn xuôi.
Của bài thơ.
Tập hồi ký.
Đoàn binh Tây Tiến.
Cho chúng ta biết thêm về cuộc sống.
Của những người cầm súng.
Và cả những người cầm kèn.
Trong đoàn võ trang tuyên truyền.
Cùng tham gia vào sứ mạng.
Giải phóng đất nước mình.
Và nước bạn.
Khỏi ách thực dân xâm lược.
Sau gần 70 năm.
Tập hồi ký.
Của nhà thơ.
Chiến sĩ Quang Dũng.
Về đoàn binh Tây Tiến năm xưa.
Giờ đã trở thành những tư liệu văn nghệ.
Và lịch sử.

Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình sau.